Thành phố Đà Nẵng đã ban hành công văn về việc đẩy mạnh tuyên truyền khuyến nghị người dân tăng cường dùng dịch vụ công trực tuyến nhằm hạn chế việc tiếp xúc nơi đông người.
Theo đó, tăng cường công tác tuyên truyền để người dân chủ động thực hiện các dịch vụ công trực tuyến trên tất cả các lĩnh vực nhằm hạn chế tối đa việc tập trung đông người, góp phần phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Hiện nay, Cổng Dịch vụ Công trực tuyến thành phố Đà Nẵng tại địa chỉ dichvucong.danang.gov.vn hiện đã cung cấp 280 dịch vụ công mức 3 và 437 dịch vụ công mức 4. Người dân có thể truy cập vào địa chỉ này để được hướng dẫn sử dụng và thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.